Một xe đầu kéo vận chuyển một cây đa có kích cỡ rất lớn từ Quảng Ngãi ra Hà Nội vừa bị lực lượng tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt giữ do vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Theo đó, vào khoảng 1 giờ ngày 6 tháng 9, trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, lực lượng tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện xe đầu kéo biển kiểm soát 51D 17406 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 15R 13106 do Trần Văn Hậu, 27 tuổi, trú huyện Thới Lai, tỉnh.
một xe đầu kéo vận chuyển một cây đa có kích cỡ rất lớn từ quảng ngãi ra hà nội vừa bị lực lượng tuần tra của phòng cảnh sát giao thông quảng bình phát hiện và bắt giữ do vi phạm các quy định về an toàn giao thông